Gian truyền thống được người tiêu dùng ưa chuộng và nhiều thông tin kinh tế thị trường khác sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Vài ngày trước dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, tại các điểm du lịch, nhiều khách sạn đã thông báo kín phòng.
Và giá tăng 20% so với ngày thường. Năm nay, do nghỉ lễ ngắn ngày nên các tour du lịch nội địa hút khách.
Gần dịp nghỉ lễ, nhiều khách sạn tại các điểm du lịch nổi tiếng từ miền Bắc đến miền Nam.
Đều công bố tăng giá phòng vào dịp mùng 2 tháng 9.
Thậm chí thời điểm này, nhiều khách muốn đặt phòng cũng khó.
Do lượng phòng tại các cơ sở lưu trú đã được đặt trước.
Dịp nghỉ Quốc khánh năm nay chỉ kéo dài 3 ngày.
Nên khách chủ yếu chọn các tour du lịch nội địa, thời gian di chuyển ít.
Nhiều đơn vị lữ hành cũng cho biết họ đã dừng bán các tour nội địa ngắn ngày do cháy tour.
Giá của các tour ngắn ngày tăng nhẹ khoảng 10% so với ngày thường.
Còn hơn 2 tuần nữa là đến Tết Trung Thu.
Tại phố Hàng Mã, Hà Nội đã tràn ngập các mặt hàng đồ chơi cho trẻ em.
Năm nay, các loại đồ chơi truyền thống chiếm đa số, thu hút nhiều người tiêu dùng.
Tại một số tuyến phố như Hàng Mã, Lương Văn Can.
Khoảng hơn 80% số lượng đèn lồng đồ chơi liên quan đến Trung thu.
Đều là đồ chơi được sản xuất trong nước.
Đồ chơi truyền thống được làm bằng tay nhưng giá không hề đắt, mẫu mã đa dạng.
Những món đồ chơi nhỏ đơn giản có giá chỉ từ 10 đến 70 nghìn đồng một sản phẩm.
Thường được mua số lượng lớn để trang trí tặng quà hàng loạt trong công ty, cơ quan, trường học.
Bộ Công Thương cho biết, mưa lớn kéo dài tại một số khu vực ở Tây Nguyên.
Có thể làm ảnh hưởng tới mùa vụ cà phê tới.
Yếu tố này đã hỗ trợ giá cà phê trong nước.
Cụ thể, giá cà phê nhân sô Robusta tăng từ 0,3 đến 1,8% so với đầu tháng 8.
Giá cà phê nhân sô Robusta tại thị trường nội địa ở mức 32.000 đến 33.200 đồng một kg.
Tại các kho quanh khu vực thành phố Hồ Chí Minh, giá cà phê Robusta loại R1 tăng.
ba, giao dịch ở mức 34.200 đồng một kg.
Nông dân vùng Đồng Tháp Mười đang rất phấn khởi.
Vì giá trái dứa tăng ở mức cao nhất trong 2 năm qua.
Giá dứa loại 1 có giá trên
Đồng một kg, tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Dứa loại 2 giá cũng trên 6 đồng một kg.
Với mức giá này, mỗi kg dứa cho lãi từ 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Hiện nay, đã gần hết tháng 8.
Nhưng cá linh non ở đồng bằng sông Cửu Long chưa xuất hiện nhiều.
Khiến giá bán khá cao.
Cá linh non đầu vụ khan hiếm giá 230.000 đồng một kg.
Đến thời điểm này những năm trước, cá linh đã xuất hiện nhiều.
Giá thu mua giao động từ 70 đến 80 đồng một kg.
Tuy nhiên năm nay cá khan hiếm, thương lái phải thu mua.
Với giá từ 220.000 đến 230.000 đồng một kg.
Nhưng rất khan hàng.
Giá cá linh non ở nhà hàng từ 400 đến 500 nghìn đồng một kg.
Dự kiến năm 2019, Việt Nam sẽ nhập khẩu gần 4.700 tấn cam Navel từ Úc.
Và trở thành thị trường tăng trưởng lớn nhất của các nhà xuất khẩu cam nước này.
Ngoài cam, Việt Nam còn cho phép nhập khẩu nho, cherry và quýt từ Úc.
Do thuế nhập khẩu cam từ Úc giảm còn 3.
Và sẽ về vào năm 2020.
Nhiều nhà bán lẻ tham gia nhập khẩu cam Úc.
Trực tiếp với số lượng lớn.
Nên giá cam Úc bán cho người tiêu dùng cũng giảm còn khoảng 70.000 đồng một kg.
Tổng cục Hải quan đang hoàn thiện dự thảo.
Đề án quản lý hoạt động thương mại điện tử.
Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Để trình các cấp vào tháng 9.
Theo dự thảo có hai loại hình được quản lý.
Thứ nhất, hoạt động thương mại điện tử mà người mua đặt.
Sau đó hàng mới được chuyển về Việt Nam hoặc ra khỏi Việt Nam.
Thứ hai, áp dụng quản lý đối với hoạt động thương mại điện tử.
mà doanh nghiệp kinh doanh thương mại điện tử
Vận chuyển hàng về Việt Nam hoặc ra khỏi Việt Nam.
Trước khi người mua hàng thực hiện đặt hàng.
Trên các trang thương mại điện tử.
Khi đó Việt Nam sẽ trở thành trung chuyển hàng hóa trong khu vực.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình.
Gửi Thủ tướng Chính phủ xem xét hai phương án.
Nghỉ Tết Nguyên đán năm 2020.
Phương án 1, nghỉ 2 ngày cuối năm Kỷ Hợi.
Và 3 ngày đầu năm Canh Tý.
Công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch.
Từ thứ Năm, 23 tháng 1 năm 2020.
Đến hết thứ Tư 29 tháng 1 năm 2020.
Tức từ 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi.
Đến hết mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.
Phương án 2, nghỉ một ngày cuối năm Kỷ Hợi.
Và 4 ngày đầu năm Canh Tý.
Công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch.
Từ thứ Sáu ngày 24 tháng 1 năm 2020.
Đến hết thứ năm ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Tức từ 30 tháng Chạp năm Kỷ Hợi.
Đến hết mùng 6 tháng Giêng năm Canh Tý.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị.
Những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai.
Thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.